Mạn tính của các cháu một cách chú đáo.
Cháu nào có tiền sử dị ứng.
Hoặc bệnh nền nặng như hen, bệnh tim.
Cần lập danh sách theo khối, theo lớp.
Gửi đến tiêm tại các cơ sở y tế.
Mong 100% các bé.
Khi tiêm an toàn.
Không có trường hợp đáng tiếc nào xảy ra.
Hiện các địa phương.
Đang bắt đầu triển khai việc tiêm vaccine.
Phòng covid mười chín cho trẻ.
Từ 5 đến 11 tuổi.
Suy nghĩ, quan điểm của bạn về vấn đề này như thế nào?
Hãy tương tác trên fanpage.
Của truyền hình Công an Nhân dân.